Thưa quý vị, trong bối cảnh Omicron đang áp đảo trên toàn quốc, Bộ Y tế cho biết đã sẵn sàng các điều kiện về nhân lực, cơ sở hạ tầng để tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Và phương án tiêm vaccine mũi 4 đối với người có bệnh nền cũng như nhóm đối tượng cần bảo vệ.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, tổng số liều vaccine COVID-19 đã tiêm ở nước ta là gần 200,5 triệu liều vaccine.
Trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là gần 183,4 triệu liều và số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là hơn 17 triệu liều.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, hiện ngành y tế đang lên phương án tiêm vaccine COVID-19 với nhân lực, cơ sở hạ tầng để sẵn sàng tiêm cho trẻ từ.

Tuổi và kể cả phương án tiêm vaccine mũi thứ tư đối với người có bệnh nền và một số đối tượng cần bảo vệ.
Bộ trưởng Bộ Y tế thông tin, hiện Bộ Y tế đang giao cho các cơ quan chuyên môn, hội đồng khoa học, các chuyên gia để đánh giá.
Nghiên cứu một cách thận trọng, kỹ lưỡng, khoa học, hiệu quả để phù hợp với từng giai đoạn.
Bộ Y tế sẽ phân tích các yếu tố nguy cơ về những lợi ích và rủi ro để từ đó triển khai tiêm cho những đối tượng này.
bộ trưởng bộ y tế thông tin hiện bộ y tế đang giao cho các cơ quan chuyên môn hội đồng khoa học các chuyên gia để đánh giá
Đầu tiên từ COVAX vào ngày 1 tháng 4 năm 2021 với hơn 800.000 liều. Đến nay, COVAX đã hỗ trợ Việt Nam hơn 53 triệu liều.
Cùng với viện trợ song phương, Việt Nam cũng đã nhận được 29,5 triệu liều, nâng tổng số viện trợ qua COVAX và kênh song phương là gần 83 triệu liều.
Chiếm gần 40% trong tổng số 217 triệu liều vaccine mà Việt Nam nhận được tính đến thời điểm này.